Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã dự hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Văn phòng Chính phủ, cơ quan tham mưu tổng hợp phục vụ hoạt động của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Năm 2019, Văn phòng Chính phủ đã tiếp nhận gần 120.000 văn bản, tham mưu, trình lãnh đạo Chính phủ gần 14.000 phiếu trình giải quyết công việc.
Ban hành hoặc trình cấp có thẩm quyền ban hành gần 26.000 văn bản, dù đã cải thiện nhiều nhưng vẫn còn đề án chậm tiến độ hoặc phải điều chỉnh.
Tại hội nghị, các thành viên chính phủ đã có ý kiến đóng góp thẳng thắn để Văn phòng Chính phủ hoàn thiện hơn nữa trong cải cách và điều hành.
Thay mặt Thủ tướng, phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, năm 2020 là năm cuối của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Giai đoạn 2016-2020, năm có nhiều sự kiện trọng đại của đất nước.
Vì vậy, mỗi cán bộ, công chức, viên chức, người lao động của Văn phòng Chính phủ cần tập trung làm tốt nhiệm vụ xây dựng chương trình, kế hoạch công tác của Chính phủ, Thủ tướng.
Văn phòng Chính phủ phải không ngừng nâng cao chất lượng hơn nữa đối với cái chất lượng của công tác tham mưu tổng hợp.
Phạm vi và nội dung rất rộng, nhiệm vụ rất đặc thù và rất khó khăn.
Đòi hỏi đội ngũ cán bộ công chức của Văn phòng Chính phủ phải có trình độ năng lực.
Phẩm chất tốt, tinh thần làm việc vô tư trong sáng, tất cả vì mục tiêu chung và tính chuyên nghiệp phải ngày càng được nâng cao.
Phó Thủ tướng yêu cầu cán bộ Văn phòng Chính phủ cũng cần phải lắng nghe tiếng nói của nhân dân, của doanh nghiệp để tham mưu tốt, đề xuất chính sách vì lợi ích của nhân dân.
Tuyệt đối tránh lợi ích nhóm và chống tham nhũng chính sách, phát huy hơn nữa hiệu quả các kênh thông tin tiếp nhận và trả lời phản ánh, kiến nghị trên cổng thông tin điện tử.
Chính phủ để kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho người dân và doanh nghiệp.